Nhận được đề nghị của Sở Tài nguyên Môi trường, Văn phòng Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận có công văn đề nghị Sở Tài nguyên Môi trường phải lấy ý kiến Sở Tài chính.
Khi nhận được yêu cầu, ngày 20 tháng 2 năm 2017, Sở Tài chính Bình Thuận có văn bản trả lời Sở Tài nguyên Môi trường.
Thống nhất giao ba lô đất trên cho công ty cổ phần Tân Việt Phát, không cần đấu giá và với giá khởi điểm là 1,2 triệu đồng một mét vuông.
2 ngày sau, tức ngày 22 tháng 2 năm 2017, Sở Tài nguyên Môi.
Có công văn tiếp tục đề nghị giao ba lô đất trên cho công ty cổ phần Tân Việt Phát với giá khởi điểm như trên, 1,2 triệu đồng một mét vuông.
Ngay ngày hôm sau, tức ngày 23 tháng 2 năm 2017, Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận có công văn 571 gửi Sở Tài nguyên Môi trường.
Trung tâm Phát triển Quỹ đất đồng ý chủ trương giao ba lô đất trên cho công ty cổ phần Tân Việt Phát với giá khởi điểm của 5 năm trước.
Năm 2013, tức là 1,2 triệu đồng một mét vuông.
Tổng số tiền của cả ba lô đất này khoảng 111 tỷ đồng.
Trong công văn 571, Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận lý giải việc giao đất không qua đấu giá cho công ty cổ phần Tân Việt Phát.
Là do công ty cổ phần Tân Việt Phát là nhà đầu tư duy nhất đăng ký đấu giá ba lô đất nêu trên.
Giá đất thực hiện giao ba lô đất này theo quyết định số 2423 ngày 4 tháng 10 năm 2013 của Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh là 1,2 triệu đồng một mét vuông.
Khoảng 10 ngày sau khi Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận cho chủ trương.
Ngày 3 tháng 3 năm 2017, Sở Tài nguyên Môi trường có tờ trình Ủy ban nhân dân tỉnh giao ba lô đất này cho công ty cổ phần Tân Việt Phát.
Chỉ 4 ngày sau, tức là ngày 7 tháng 3 năm 2017, Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Thuận có quyết định số 610 về việc thu hồi và giao đất, cho thuê đất cho công ty cổ phần Tân Việt Phát.
Trong quyết định ghi rõ, cho công ty cổ phần Tân Việt Phát thuê lô đất số 18 23.298,6 m2.
Đất thương mại dịch vụ, thời hạn thuê 50 năm, trả tiền một lần, giao hai lô đất số 19 và 20, diện tích 69.302 m hai.
Đất ở kết hợp với thương mại dịch vụ và sử dụng lâu dài, giao đất có thu tiền sử dụng đất.
Tiếp đó, vào ngày 14 tháng 4 năm 2017, Cục Thuế Bình Thuận có thông báo nộp tiền sử dụng đất với hai lô 19 và 20, tổng diện tích 69.302 m2, số tiền phải nộp khoảng 111 tỷ đồng.
Đến ngày 16 tháng 5 năm 2017, công ty cổ phần Tân Việt Phát nộp số tiền trên vào kho bạc nhà nước tỉnh Bình Thuận.
Thì ngày 13 tháng 6 năm 2017, Sở Tài nguyên Môi trường Bình Thuận nhanh chóng cấp 3 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất cho công ty.
Sau đó, Công ty cổ phần Tân Việt Phát đã làm thủ tục xin thực hiện khu thương mại dịch vụ và dân cư Tân Việt Phát 2.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ký hợp đồng với một đơn vị thẩm định giá độc lập.
Để tiến hành định giá tài sản là ba lô đất mà Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Thuận đã giao cho công ty cổ phần Tân Việt Phát.
Theo đó, giá trị quyền sử dụng đất của lô số 18, 19 và 20 khoảng 92.600 m2.
Tại thời điểm giao cho thuê đất ngày 7 tháng 3 năm 2017 là hơn 182 tỷ đồng, tức là giá trị hơn 1,9 triệu đồng một mét vuông.
Bước đầu, cơ quan cảnh sát điều tra cho rằng sự chênh lệch này đã gây thất thoát ngân sách của nhà nước.
Tiền hàng chục tỷ đồng. Hiện nay toàn bộ diện tích hơn 92.000 m2 của ba lô đất 18.
Đã được công ty cổ phần Tân Việt Phát phân lô, bán nền hết cho khách hàng.
Vậy ai là người đứng sau Tân Việt Phát, công ty đề nghị UBND tỉnh Bình Thuận giao 3 lô đất này?
Không thông qua đấu giá quyền sử dụng đất, khiến cho quá trình giao thủ tục diễn ra vô cùng nhanh chóng.
Hãy cùng chúng tôi tìm hiểu ngay sau đây.
Theo tìm hiểu, Tân Việt Phát được thành lập vào trung tuần.
Tháng 1 năm 2009 do ông Nguyễn Ngọc Phương.
Sinh năm 1974 làm tổng giám đốc kiêm người đại diện theo pháp luật.
Đến tháng 3 năm 2018, công ty này tăng mạnh vốn điều lệ từ mức 68 tỷ đồng lên 300 tỷ đồng.
Trong đó, ông Phương sở hữu 80% vốn điều lệ.
Ông Nguyễn Ngọc Phương còn đang đứng tên tại một loạt pháp nhân khác như công ty trách nhiệm hữu hạn.
Xây dựng Thương mại và Dịch vụ Vi Nam, Công ty trách nhiệm hữu hạn An Thủy Mộc.
Công ty cổ phần Dịch vụ Thương mại Du lịch Hòa An, Công ty cổ phần Dịch vụ Thương mại Đầu tư Romana.
Công ty cổ phần Địa ốc AA Phan Thiết, Công ty cổ phần Tân Địa Cầu, Công ty cổ phần Đầu tư Larit Holdings.
Bên cạnh đó, ông Phương cũng sở hữu lượng lớn cổ phần tại một số doanh nghiệp như 98% vốn của công ty.
Cổ phần bất động sản HHP vốn điều lệ gần 500 tỷ đồng.
36% vốn cổ phần công ty đầu tư San Hô vốn điều lệ 25 tỷ đồng.
Dự án khu thương mại dịch vụ và dân cư Tân Việt Phát 2 trên 3 lô đất liên quan đến dự án vừa bị.
C03 khởi tố, được xem như là hợp phần mở rộng của Trung tâm Thương mại Dịch vụ và Khu dân cư Tân.
Việt Pháp Queen Pearl mà Tân Việt Phát đã triển khai từ trước đó trên diện tích 27,2 hectare tại khu phố 5.
Phường Phú Hải, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận. Dự án này cũng được tài trợ vốn bởi PVcombank.
Các cơ quan chức năng đã bước đầu xác minh để sớm tìm ra bằng chứng.
Đưa thông tin cụ thể về vụ việc đến với công chúng.
Thưa quý vị, chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật tin tức về vụ việc này trong thời gian tới.
Nếu đây là tin tức bạn quan tâm thì đừng quên ấn like và đăng ký kênh.
Xin cảm ơn và hẹn gặp lại quý vị vào những chương trình tiếp theo.